Một ô tô tải loại 3,5 tấn và một xe con đã bất chấp nguy hiểm chạy ngược chiều trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Vụ việc được ghi lại bằng camera hành trình của một xe ô tô khác lưu thông trên tuyến.
Cụ thể, tại đoạn giao quốc lộ 18 trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Xe tải loại 3,5 tấn chạy ngược chiều từ làn 100 km một giờ ra làn giữa.
Nối sau đó là ô tô con màu đỏ chạy ngược chiều trong làn khẩn cấp.
Các phương tiện đang lưu thông với vận tốc 100 km trên giờ.
Khi thấy các xe đi ngược chiều đã phải phanh gấp để nhường đường.
Việc các xe đi ngược chiều như vậy gây nguy hiểm cho chính người điều khiển phương tiện và người tham gia giao thông khác.
Cách đây vài ngày, cũng trên cao tốc này, hai xe khách loại hơn 30 chỗ ngồi liên tục đánh võng chèn ép nhau.
Bất chấp nguy hiểm cho mình và các phương tiện khác.
Hiện hai lái xe khách có hành vi đánh võng chèn ép nhau.
Đã được đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông mời lên làm việc.